Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 4,2 kg ma túy đá, hơn 2.000 viên thuốc lắc.
Vào sáng ngày 17 tháng 6, lực lượng công an bắt quả tang Bùi Văn Minh, chú thành phố Bà Rịa, đang tàng trữ 8 gói ma túy đá.
Đấu tranh mở rộng chiều cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt khẩn cấp đối tượng Võ Trung Hồng, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, khám xét trên người và phòng trọ của Hồng tại phường Đa Kao, quận 1, thu giữ 19 gói ma túy đá có khối lượng khoảng 4,2 kg, 2.128 viên thuốc lắc cùng nhiều tang vật.
Tại Thái Nguyên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế và ma túy công an huyện Đại Từ đã phát hiện và bắt giữ Nguyễn Văn Trương.
Chú huyện Phú Lương cũng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 38 gram chất bột màu trắng nghi là heroin, 196 viên nén màu hồng và màu xanh có khối lượng gần 20 gram nghi.
hiện công an huyện đại từ đang tiếp tục thu thập thông tin củng cố tài liệu chứng cứ để xác minh làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng
Công an huyện Đại Từ đang tiếp tục thu thập thông tin, củng cố tài liệu chứng cứ để xác minh làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Quang Anh Đức, chú quận Cái Răng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, hàng trăm sinh viên đại học và cao đẳng trên địa bàn thành phố Cần Thơ ôm một khoản nợ từ 10 đến 60 triệu đồng do Trương Quang Anh Đức nhờ đứng tên mua hàng trả góp.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Hiện công an quận đã làm việc với đại diện 4 công ty tài chính và sẽ tiếp tục làm việc với công ty tài chính còn lại để phục vụ công tác điều tra.
Thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng, ba đối tượng Châu Thanh Vũ quê tỉnh Vĩnh Long, Nguyễn Thành Nam quê Khánh Hòa và Lê Thị Thu Thảo quê Cà Mau đã bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Không nghề nghiệp lại nghiện ma túy để có tiền tiêu xài từ cuối năm 2021 đến nay.
Ba đối tượng đã lợi dụng sơ hở của nhà dân ở địa bàn các huyện Nhơn Trạch, Long Thành, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để đột nhập vào nhà lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Tất cả tài sản trộm được các đối tượng sử dụng hoặc đem bán kiếm tiền mua ma túy sử dụng.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố và các viện vệ sinh dịch tễ, Viện Pasteur về việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định đối tượng tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn trên địa bàn.
Xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm mũi 3 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur xây dựng tài liệu hướng dẫn tiêm liều nhắc lại vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tổ chức tập huấn cho các cơ sở tiêm chủng trên toàn quốc và hướng dẫn tổ chức chuyên môn kỹ thuật cho các địa phương trong việc tổ chức triển khai tiêm chủng.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Các cơ sở sản xuất nhập khẩu thuốc, trang thiết bị y tế về việc xử lý vướng mắc trong mua thuốc và vật.
Tư y tế.
Bộ Y tế đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh triển khai việc mua sắm thuốc và vật tư y tế để đảm bảo sẵn sàng không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc và vật tư y tế.
Phục vụ công tác khám chữa bệnh tại đơn vị, tập trung đảm bảo cung ứng đủ kịp thời các vật tư y tế và thuốc thiết yếu, đặc biệt là thuốc hiếm nguồn cung.
Trường hợp có tình trạng thiếu thuốc và vật tư y tế do khó khăn, vướng mắc liên quan đến công tác mua sắm, lựa chọn nhà thầu.
Sở Y tế báo cáo rõ nguyên nhân về Cục Quản lý Dược Bộ Y tế trước ngày 22 tháng 6. Thưa quý vị, hưởng ứng.
Tháng hành động vì trẻ em và chương trình Mẹ đỡ đầu do Hội Phụ nữ Bộ Công an phát động, vào ngày hôm qua, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Hội Phụ nữ Đoàn Thanh niên Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã tổ chức lễ nhận đỡ đầu trẻ em mồ côi và tặng quà trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Trần Phú, huyện Na Rì, tỉnh Bắc Kạn. Tại xã Trần Phú, Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bắc Kạn nhận đỡ đầu em Nông Thị Hương Đào, học sinh lớp 9.
Trường Trung học cơ sở Trần Phú, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn với số tiền là 9 triệu đồng một năm.
Trong đó Cục Tổ chức Cán bộ hỗ trợ 6 triệu đồng, Công an tỉnh Bắc Kạn hỗ trợ 3 triệu đồng đến khi em học hết trung học phổ thông. Đào mồ côi cha mẹ từ sớm, hiện có anh trai đang học lớp 11. Hai anh.
trường trung học cơ sở trần phú huyện nari tỉnh bắc cạn với số tiền là chín triệu đồng đến khi em học hết trung học phổ thông
Thời gian qua, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương đã có nhiều cách làm hiệu quả sáng tạo để phục vụ nhân dân ngày càng hiệu quả hơn.
Phóng sự được thực hiện tại Nghệ An.
Ông Nguyễn Văn Sửu, 63 tuổi, đến công an xã Thọ Sơn, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An để làm thủ tục tách khẩu cho con ra ở riêng.
Ông khá bất ngờ khi công an cấp xã lại có bộ phận một cửa rất đẹp và quy củ.
Trước kia, để tách khẩu, ông phải viết tay nhiều loại giấy tờ.
Bây giờ thì chỉ cần điền vào một tờ phiếu ngắn gọn.
Mọi thao tác đều do cán bộ công an thực hiện trên hệ thống máy tính kết nối dữ liệu dân cư.
Tôi có chuyển cái khẩu lên cho cháu trên thị trấn là cháu chỉ cần đăng ký trên là dưới ní họ mình đang đó là gửi lên đó.
Ít bữa là có phiếu về, thấy cũng thuận tiện, nhanh lắm.
Nhưng bây giờ có cái công an một cửa thì với tôi thấy thuận tiện, cực kỳ thuận tiện đó.
Lãnh đạo công an huyện Quỳ Hợp đã quan tâm xây dựng cái hệ thống camera giám sát tại bộ.
Cửa của công an 21 xã thị trấn địa bàn huyện nhằm kiểm tra, giám sát, đánh giá và chấn chỉnh thái độ lễ tiết tác phong của cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ tiếp công dân.
Ngay từ khi triển khai công an chính quy về xã, Công an Nghệ An đã lên kế hoạch xây dựng bộ phận một cửa ở công an xã.
Với mục tiêu gần hơn, phục vụ nhân dân tốt hơn.
Đến tháng 6 năm 2022, hơn 400 trên tổng số 460 công an xã, phường, thị trấn tại Nghệ An đã đưa bộ phận một cửa vào hoạt động.
Người dân rất hài lòng.
Vì mô hình này đã tiết kiệm được rất nhiều công sức.
Từ khi có bộ phận một cửa thì thuận tiện cho dân rất nhiều. Khi đồng chí trưởng công an phường đề xuất chủ trương.
Và ủng hộ cao về cái việc làm cũng như là hỗ trợ về kinh phí để là nâng cấp cải tạo trụ sở.
Chỉnh trang khuôn viên làm việc của cơ quan và đặc biệt là xây dựng đầu tư ngân sách.
Xây dựng cái bộ phận một cửa để trực tiếp giải quyết công việc hàng ngày của công dân.
Chính đấy là đã đưa được cái niềm tin giữa cấp ủy chính quyền, người công an nhân dân đến với lại người dân rất là gần gũi. Và.
Rất là hài lòng.
Mô hình bộ phận một cửa công an cấp xã ở Nghệ An đã thực sự phát huy hiệu quả.
Được Bộ Công an đánh giá cao và chỉ đạo công an các địa phương tham khảo.
Để triển khai sao cho phù hợp đặc điểm kinh tế xã hội từng vùng miền.
Mục đích là nâng cao hơn nữa vai trò của công an cơ sở trong công tác cải cách hành chính.
Lấy người dân làm trung tâm, từ đó góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Thống kê của Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp.
Toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có gần 2.000 trẻ em mồ côi.
Trong số 464 trẻ em mồ côi hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Có 16 trẻ mồ côi cha hoặc mẹ do dịch bệnh COVID-19.
Mất đi những người thân yêu nhất, mất đi sự yêu thương chăm sóc.
Các em đã được bù đắp một phần bởi sự quan tâm chia sẻ.
Của những người mẹ đỡ đầu trong lực lượng công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đó cũng là ý nghĩa nhân văn mà chương trình Mẹ đỡ đầu.
Do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động đã và đang hướng đến.
Hai anh em Dương Văn Trường sinh năm 2007 và Dương Văn Giang sinh năm 2008.
Tại xã Châu Phà, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sớm mồ côi cha, mẹ có gia đình khác.
Cách đây ít lâu, người bà vốn chăm sóc, yêu thương các em từ nhỏ cũng đã qua đời.
Trường và Sang lại một lần nữa thành trẻ mồ côi.
Đối với hai cậu bé đang tuổi ăn chưa no, lo còn chưa tới.
Cuộc sống đã sớm phải nặng những lo toan. Khi lúc con mới sinh ra luôn á, có ở nội mà có ở với mẹ đâu, mẹ ở bên đó mẹ có đâu nuôi con đâu, ở với nội mà. Hơi mệt thôi, tại vì dọn nhà hơi nhiều thôi, có nội nội dọn đỡ đi. Nó đi học về nội thường giặt đồ, còn đâu tôi cũng tự giặt tự phơi luôn. Khi được biết đến hoàn cảnh của anh em.
Trường và Giang, Hội Phụ nữ Công an thị xã Phú Mỹ, cán bộ hội viên đồng thời phối hợp với đoàn thanh niên công an thị xã nhận đỡ đầu hai cậu bé này.
Không chỉ quan tâm, hỏi han, động viên các em, mỗi tháng hỗ trợ 1 triệu đồng.
Để giúp các em có thể trang trải thêm chi phí học tập.
Các đoàn viên, hội viên còn thường xuyên huy động các nguồn lực.
Để hỗ trợ thêm về cơ sở vật chất, giúp các em vơi đi phần nào khó khăn vất vả.
Gần đây nhất, Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên Công an thị xã Phú Mỹ.
Đã vận động mạnh thường quân tặng cho anh em Trường, Giang một chiếc xe đạp.
Để con đường đến trường đỡ gập ghềnh hơn.
Khi mà nghe được hoàn cảnh của hai bé và có đến thăm cũng như là trao đổi.
Về tình hình cuộc sống cũng như là học tập thì cán bộ hội viên và đoàn viên.
Cũng cố gắng là hàng tháng sẽ đến có thể vừa là trao quà.
Nhưng mà cũng là động viên, chia sẻ và nắm bắt được tình hình tư tưởng của các em.
Hai bạn thì cũng đã đến tuổi là gần thành niên và chưa thành niên.
Nhưng mà cũng sắp bước qua một cái giai đoạn mới.
Nên là cũng muốn định hướng cho hai bạn là về một cái suy nghĩ.
Tư tưởng để có thể là tiếp tục con đường học tập.
Và định hướng cho tương lai công việc sau này.
Cùng với tinh thần tương thân tương ái, cùng với tấm lòng ấm áp yêu thương.
Sẻ chia của những người mẹ, cán bộ hội viên hội phụ nữ phòng hậu cần.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã nhận đỡ đầu cô bé Tăng Mộc Anh.
Ở xã Củ Bị, huyện Châu Đức.
Vào thời điểm dịch bệnh COVID-19 bùng phát ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mẹ bé đang mang thai ở tháng thứ bảy.
Thì không may bị nhiễm bệnh, cô bé Tăng Mộc Anh đã được đến với cuộc sống này.
Sau một ca mổ bắt con, nhưng người mẹ thì mãi mãi ra đi. Tỉnh Huế.
Chỉ là quan tâm là cô cũng rất mừng, gia đình cô cũng mừng dữ lắm. Xã mình họ cũng quan tâm lắm con, nói chung xã mình cũng quan tâm rồi, mấy cô chị Tuyền lên đây cũng thương yêu rồi cũng quan tâm lắm. Thì gia đình cô thì cũng xin cảm ơn thôi chứ.
cô bé bị nhiễm bệnh cô bé bị nhiễm bệnh cô bé bị nhiễm bệnh
Cảm thấy cái việc này rất là thiết thực, thì vì chung tay một phần cái việc chăm các cháu do mồ côi do Covid. Riêng bản thân tôi thì tôi được đến thăm cháu được vài lần thì thấy các cháu khỏe nè, lớn lên từng ngày, rồi cháu lại ngoan ra, thì một phần là cháu cũng trộm vía, hai nữa là gia đình cũng chăm sóc tốt thì rất là vui, vui lắm. Đó là ba trong số những đứa trẻ sớm phải rời xa cha.
cô bé bị nhiễm bệnh cô bé bị nhiễm bệnh cô bé bị nhiễm bệnh
Văn mà nó còn thể hiện những tấm lòng trách nhiệm, yêu thương đối với những mảnh đời bất hạnh.
Của cán bộ, hội viên phụ nữ lực lượng công an.
Chương trình Mẹ Đỡ Đầu là một trong những chương trình, những hoạt động rất nhân văn.
Để giúp cho các cháu được phát triển toàn diện.
Đến nay các chị đã nhận đỡ đầu được 11 cháu trong toàn tỉnh.
Tôi tin tưởng rằng với tấm lòng của các chị, sự nhân hậu của các chị.
Thì phong trào này sẽ được lan tỏa để giúp đỡ các cháu.
Để các cháu được sống.
Trong một môi trường phát triển lành mạnh nhất.
Được hưởng đầy đủ những cái chính sách về quyền trẻ em đã được công nhận.
Vẫn biết không có gì có thể thay thế được vòng tay yêu thương của người mẹ.
Nhưng những người mẹ đỡ đầu trong lực lượng công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói riêng.
Trong chương trình Mẹ đỡ đầu nói chung.
Vẫn mong muốn bằng những việc làm thiết thực của mình.
Sẽ góp phần nuôi dưỡng tâm hồn, thể lực cho các con.
Giúp các con vững vàng hơn trong mỗi bước đi.

Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 4,2 kg ma túy đá và hơn 2 viên thuốc lắc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Bắt quả tang đối tượng Bùi Văn Minh, chú phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Đang tàng trữ 8 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Đấu tranh mở rộng chiều cùng ngày.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với lực lượng chức năng công an tp hcm.
Tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Võ Trung Hồng, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét trên người và phòng trọ của Hồng tại phường Đa Cao, quận 1.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ 19 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Có khối lượng khoảng 4,2 kg, 2.128 viên thuốc lắc, một cân tiểu ly.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy cùng nhiều tăng vật.
Chuyên bán ma túy cho các đối tượng sử dụng tại quán karaoke.
Trên địa bàn thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng Vũ Ngọc Hà, chú tại phường Quang Trung, thành phố Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Ra quyết định khởi tố bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 22 tháng 4, Vũ Ngọc Hà đã bán trái phép chất ma túy.
Cho Phạm Công Thể và Trần Văn Lưu đều chú xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn.
Để lấy số tiền 7,9 triệu đồng.
Hai đối tượng Thể và Lưu sau đó đã chia lượng ma túy trên cho 16 đối tượng.
Sử dụng trái phép tại quán karaoke Văn Hương, thôn Lê Xá, xã Lê Ninh, thị xã Kinh Môn.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 22 tháng 4, công an thị xã Kinh Môn kiểm tra quán karaoke này.
Phát hiện tại hai phòng hát có 16 trên 19 nam nữ thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết Hà từng có một tiền án, một tiền sự về hành vi đánh bạc vào năm 2011.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân vụ việc một nam thanh niên.
Bị nhóm thanh niên lạ mặt cầm hung khí chém tới tấp gây thương tích nặng, xảy ra trên đường Tây Thạnh.
Sự việc được camera an ninh ghi lại.
Nạn nhân bị truy đuổi cho biết vào buổi sáng trước đó.
Anh cùng ba đồng nghiệp đến nhà bạn ở đường Lưu Chí Hiếu, quận Tân Phú để đi chùa.
Trong lúc chờ bạn xuống thì có hai người đi đến kiếm chuyện.
Sau đó đuổi đánh.
Năm nạn nhân chạy bộ tới trước một quán ăn trên đường Tây Thạnh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Thì vấp ngã và bị nhóm thanh niên lạ mặt cầm hung khí chém liên tiếp.
Vụ việc khiến nhiều thực khách bỏ chạy tán loạn.
Nhóm đối tượng sau đó bỏ đi, nạn nhân được đưa đi cấp cứu.
Toàn bộ vụ việc được camera an ninh ghi lại.
Theo các nhân chứng, trước đó ít phút, khu vực này xảy ra mâu thuẫn đuổi đánh nhau.
Có thể nạn nhân bị chém là do hiểu nhầm vì hai bên không quen biết.
Hiện công an quận Tân Phú đang lấy lời khai những người liên quan.
Trích xuất camera an ninh quanh khu vực để điều tra truy xét.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng tiếp nhận tin báo từ bị hại 21 tuổi.
Chú thành phố Sóc Trăng đến trình báo việc nạn nhân bị lừa sang Campuchia và bị cưỡng bức lao động.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo khi có nhu cầu đi lao động, nhất là làm việc tại nước ngoài.
Người lao động cần phải liên hệ tới các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Theo thông tin từ nạn nhân trình báo, vào khoảng đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Thì em được một người bạn rủ đi Tây Ninh để làm việc tại một công ty do bạn em tìm hiểu trên mạng.
Sau đó cả hai đón xe lên thành phố Hồ Chí Minh.
Thì có xe của những người tự xưng từ công ty ở Tây Ninh đến đón.
Khi đến Tây Ninh, cả hai em được đưa đến một nơi không rõ địa chỉ.
Tại đây, hai em này được dạy cho cách sử dụng máy vi tính.
Với mục đích để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Bằng hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng online.
Sau khi ở Tây Ninh được 2 ngày, các đối tượng thông báo đã hoàn thành xong khóa đào tạo.
Nên đưa hai nạn nhân đi làm việc.
Khi đang ngủ, hai em được đưa lên xe lúc nửa đêm.
Khi tỉnh giấc thì mới biết mình bị đưa sang Campuchia.
Tại Campuchia, cả hai em được đưa đến hai nơi khác nhau.
Sau đó tiếp tục được huấn luyện thêm vài ngày.
Và bị các đối tượng buộc thực hiện các hành vi lừa đảo trên mạng.
Nếu làm không đạt các chỉ tiêu của các đối tượng đưa ra.
Thì sẽ bị các hình thức trừng phạt.
Dạ, thì giống như là nó kêu mình vào đăng ký đúng không?
Kêu vào đăng ký thì nó nói là hệ thống tặng cho 30 ngàn.
Tặng cho bạn 30.000 để bạn thử việc.
Bạn làm gửi xong ba đơn bạn rút.
Thì trên đây thì nó cầm hệ thống rồi nó gửi phát đơn.
Thì nó được rút lần đầu tới lần thứ hai.
Thì cái đơn càng ngày càng cao thì mình phải nạp vào.
Phải nạp vào hoàn thành đơn đó mình mới rút.
Nhưng mà nó không cho rút, nó cứ là tăng đơn tăng cao cao vậy hoài.
Con không hợp tác nó lôi xuống tầng 1 nó chích điện thôi.
Nó kê sát người chích không, chích mà tới con xỉu luôn.
Chích xỉu xong tạt nước, nó chích tiếp, nó cho ăn cơm xong rồi lên làm.
Nên là không được, tối về chích tiếp để đưa lên ngủ.
Do biết mình bị lừa làm chuyện phạm pháp và sợ bị hành hạ.
Nếu không hoàn thành công việc của các đối tượng yêu cầu.
Nên nạn nhân 21 tuổi này đã tìm mọi cách để liên lạc với người thân tại Sóc Trăng.
Sau đó, người nhà phải chuyển cho các đối tượng số tiền trên 80 triệu đồng.
Thì em này mới được thả về.
Qua sự việc nêu trên, Công an tỉnh Sóc Trăng khuyến cáo mọi người.
Khi có nhu cầu đi lao động, nhất là làm việc tại nước ngoài.
Cần phải liên hệ các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để tránh được những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Thưa quý vị, ngày hôm nay gần 107.000 học sinh Hà Nội.
Đã kết thúc ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trường công lập.
Kỳ thi năm nay có số lượng thí sinh tăng đột biến.
Trong khi đó thì chỉ tiêu tuyển sinh vào các trường công lập chỉ khoảng gần 70.000 học sinh.
Ghi nhận của nhóm phóng viên trong ngày thi đầu tiên.
Đây là điểm thi Nguyễn Thị Minh Khai, quận Bắc Tử Liêm.
Với quy định mới, mỗi điểm thi phải bố trí phòng để đồ dùng của thí sinh.
Ngoài những vật dụng được mang vào.
Cách khu vực thí sinh làm bài 25 mét.
Nhiều thí sinh đã phải đến điểm thi sớm để gửi đồ.
Với quy định mới này, có thể tránh vấn đề thu phát tín hiệu trong phòng thi.
Và có nguy cơ làm lộ đề.
Năm nay thì có một điểm mới, rất là mới.
Là các tư trang vật dụng của thí sinh mà không được mang vào phòng thi.
Thì sẽ được bảo quản.
Ở một cái địa điểm cách xa phòng thi tối thiểu là 25 mét.
Tại điểm thi của chúng tôi đã bố trí tới 2 phòng để phục vụ cho công tác đó.
Và thí sinh vào qua cổng trường cái là các em đã được hướng dẫn để vào phòng gửi đồ.
Và cũng thêm điểm mới nữa là chúng tôi cũng chuẩn bị sẵn sàng.
Để đón nhận các thí sinh được xác nhận là F0.
Có thể là sẽ đến dự thi tại trường.
Sáng nay, các đoàn của thành phố, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cũng đã đến kiểm tra, giám sát một số điểm thi.
Kỳ thi tuyển sinh vào 10 công lập.
Năm học 2022-2023 là kỳ thi đầu tiên trong năm 2022.
Sau thời gian dài, các em phải học online do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Vì vậy, cách ra đề đã có những điều chỉnh cho phù hợp với tình hình thực tiễn.
Ở môn ngữ văn, đề thi nhận được sự quan tâm của nhiều thí sinh.
Đề vào bài Mùa xuân nho nhỏ cũng khá vừa sức.
Và có một số câu đề nghị luận xã hội cũng khá sát với thực tế ạ.
Môn ngữ văn thì em làm được bài, em đánh giá đề năm nay là khá là ổn với thí sinh.
Thì đề hôm nay nó khá là, em đọc đề nó thấy rất là hay.
Nhất là bảo hiểm xã hội thì nó rất là ý nghĩa với mọi người ạ.
Đề thi năm nay thì với Sở Giáo dục Đào tạo và Ban chỉ đạo thi của thành phố.
Thì chúng tôi cũng ra đề trong cái phạm vi mà trong chương trình học của các em.
Chứ không có vượt ngoài phạm vi.
Và cũng mong rằng các em học sinh, các thí sinh và đặc biệt là phụ huynh học sinh.
Hoàn toàn yên tâm, cổ vũ động viên con em mình sẽ thi hết sức.
Để làm thế nào có cái kết quả tốt nhất tại kỳ thi năm nay.
Trong ngày thi đầu tiên, nhìn chung tại các điểm thi.
Lực lượng công an luôn túc trực đảm bảo an ninh trật tự, tránh tụ tập đông người.
Tại từng điểm thi sẽ có trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực điểm thi và đảm bảo trong cái khu vực diễn ra kỳ thi tối thiểu 50 m.
Không để xảy ra những tình trạng ùn tắc giao thông và tụ tập đông người.
Trộm cắp và các cái tệ nạn khác.
Ngày hôm nay, các em đã hoàn thành hai môn ngữ văn và ngoại ngữ.
Sáng mai, các em tiếp tục thi môn toán.
Riêng đối với các thí sinh thi vào trường chuyên sẽ thi các môn vào ngày 20 tới đây.
Ban chỉ đạo thi tuyển sinh thành phố Hà Nội năm học 2022 2023.
Đã có báo cáo nhanh về tình hình tổ chức thi môn ngoại ngữ.
Đây là môn thi thứ hai của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.
năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Toàn thành phố có 203 điểm thi chính thức, 60 điểm thi dự phòng. Công tác.
Kỳ thi tại tất cả các điểm thi được thực hiện nghiêm túc, an toàn, đúng tiến độ.
Tổng số thí sinh đăng ký tham dự kỳ thi là 106.609 thí sinh.
Trong buổi thi môn ngoại ngữ có 105.615 thí sinh đến dự thi, vắng 994 thí sinh.
Trước đó ở buổi thi môn ngữ văn toàn thành phố có 981 thí sinh vắng thi.
Tại 203 điểm thi không có cán bộ coi thi nào vắng.
Công tác tổ chức kỳ thi, kỷ cương trường thi được giữ vững.
Các thành viên tại các điểm thi đều thực hiện đúng quy chế thi.
Toàn thành phố không có cán bộ coi thi thí sinh vi phạm quy chế thi.
Trong buổi thi môn ngoại ngữ, các điểm thi tiếp tục tăng cường hỗ trợ.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh tham dự kỳ thi.
Một số thí sinh không may bị thương, sức khỏe không bảo đảm được kịp thời hỗ trợ.
Thí sinh thuộc diện F cũng đã hoàn thành bài thi môn ngoại ngữ trong điều kiện an toàn.